Thưa quý vị, trước thực trạng thuốc điều trị COVID-19 được bán tràn lan ngoài thị trường như hiện nay,
Mới đây, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Nguyễn Sĩ Hiệp đã gửi Bộ Y tế truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về quản lý thuốc chữa COVID-19 Monupiravir sắp được tung ra thị trường.
Thông báo nêu rõ, sẽ báo cáo của Bộ Y tế về tình hình và kết quả triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19.
Báo cáo số 181 BC BIT ngày 14 tháng 2 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có ý kiến như sau.
Bộ Y tế thúc đẩy việc cấp phép thuốc chữa COVID-19 và quản lý giá, hướng dẫn sử dụng đồng bộ và bình thường hóa với COVID-19.
Văn phòng Chính phủ thông báo để Bộ Y tế biết thực hiện.
Trước đó, ngày 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết đang hoàn tất thủ tục cuối cùng.
Với việc giấy phép lưu hành có điều kiện cho thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Cho ba công ty dược của Việt Nam.
Thuốc kháng virus Monopiravir 400 mg do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Salapharm sản xuất.
Thuốc Monravir 400 mg của công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam và Monunavir của công ty cổ phần dược phẩm Mekophar.
Được cấp giấy đăng ký lưu hành có điều kiện vào chiều 17 tháng 2.
Sau khi được cấp phép có điều kiện, ba công ty sản xuất thuốc trong nước phối hợp với các cơ sở điều trị.
Thực hiện đúng các quy định hiện hành về thuốc kê đơn.
Theo dõi an toàn, hiệu quả, tác dụng không mong muốn của thuốc kháng virus trên người Việt Nam.
Và tổng hợp báo cáo theo quy định tại Thông tư số 32/2018 TT-BIT.
Các đơn vị sản xuất phải kê khai giá thuốc và được thẩm định giá bởi cơ quan quản lý.
Giá bán dự kiến thấp hơn nhiều so với nhập khẩu.
Trước thực trạng F0 tự điều trị tại nhà và thuốc điều trị COVID-19 được bán tràn lan trên mạng xã hội như hiện nay.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không tự điều trị bệnh theo những lời khuyên từ người khác.
Hãy mua thuốc theo đơn của bác sĩ để tránh những rủi ro tiềm ẩn.